Bắc Kạn là tỉnh vùng núi cao, mùa đông thường xuất hiện sương muối, rét đậm rét hại làm cho gia súc có thể chết hàng loạt.
Trước tình hình đó, các tỉnh và cũng như các địa phương đang tích cực thực hiện các biện pháp chống đói rét cho gia súc nhằm hạn chế thiệt hại do thời tiết gây ra.
Anh Ma Văn Nam ở xã Cổ Linh, huyện Bắc Nẵm có ba con trâu là tài sản lớn nhất của gia đình.
Bước vào mùa đông năm nay, anh Nam chủ động tu sửa lại chuồng nuôi cho cao ráo chắc chắn.
Sử dụng bạt quây chung quanh chuồng cho kín gió, thu gom rơm rạ làm thức ăn dự trữ cho trâu trong mùa đông.
Những ngày rét đậm rét hại, anh Nam không đưa trâu ra ngoài chăn thả mà nuôi nhốt trong chuồng ăn uống đầy đủ.
Để chống rét cho khoảng 85 con gia súc trên địa bàn, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cử đoàn công tác kiểm tra.
Chỉ đạo phòng chống đói rét cho gia súc.
Và việc tu sửa chuồng trại, chuẩn bị thức ăn, tiêm phòng tránh dịch bệnh cho gia súc.
Yêu cầu địa phương nào chủ quan lơ là, không có biện pháp phòng chống đói rét để gia súc chết thì lãnh đạo huyện phải chịu trách nhiệm.
Trong những năm gần đây, trong 2-3 năm trở lại đây thì cái công tác này cũng đã được người dân hết sức quan tâm.
Đã làm thay đổi căn bản được từ cái phương thức, cái cách tiếp cận của người nông dân trong việc giữ gìn những cái tài sản, đặc biệt là đối với đàn vật nuôi.
Trong đó có trâu bò, biết quản lý, chăm sóc, nuôi dưỡng tốt hơn và biết chủ động.
Đã có năm hơn 10% đàn gia súc của tỉnh bị chết đói, chết rét.
Năm nay với những biện pháp chỉ đạo kịp thời, quyết liệt gắn với trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Người dân đã có kinh nghiệm và tinh thần tự giác.
nếu không có kinh nghiệm và tinh thần tự giác bảo vệ gia súc nên số lượng gia súc chết trong mùa đông năm này được hạn chế